Rất vui được gặp lại quý vị khán giả trong chương trình Dân tộc miền núi của Truyền hình Nhân dân.
Quý vị khán giả thân mến, Điện Biên là tỉnh miền núi, nơi hội tụ của 19 dân tộc anh em cùng sinh sống.
Với những sắc màu văn hóa đặc trưng, riêng biệt, tạo nên điểm nhấn của văn hóa các dân tộc vùng Tây Bắc.
Trong đó có đồng bào dân tộc Cống. Đây là nhóm dân tộc rất ít người ở Điện Biên.
Để bảo tồn và phát triển vùng đồng bào dân tộc Cống ở Điện Biên, trong thời gian qua.
Từ nhiều chương trình, chính sách, dự án đầu tư của Đảng, nhà nước và chính quyền địa phương.
Đã tạo đà cho sự phát triển kinh tế xã hội, thay đổi diện mạo của bản làng đồng bào dân tộc Cống nơi đây.
Sinh sống ở những bản làng xa xôi, thuộc nhóm dân tộc rất ít người.
Cuộc sống của bà con đồng bào dân tộc Cống ở Điện Biên là chuỗi ngày còn nhiều khó khăn.
Với các phong tục, tập quán và hủ tục.
Sản xuất manh mún, dịch bệnh, hạn hán, mất.
Mùa thường xuyên xảy ra khiến cho cuộc sống của bà con quẩn quanh trong đói nghèo, lạc hậu.
Tuy nhiên, những năm gần đây, nhờ vào chính sách của Đảng, Nhà nước dành cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Mà cuộc sống của đồng bào dân tộc Cống đang từng ngày đổi thay về tư duy, nhận thức.
Về ý chí, nghị lực vươn lên để xây dựng cuộc sống mới.

hiện nay ở tỉnh điện biên đồng bào dân tộc cống có khoảng hơn một nhân khẩu

hiện nay ở tỉnh điện biên đồng bào dân tộc cống có khoảng hơn một nhân khẩu sống giải rác ở bốn bản năm kè lạ trà bún bon và hủ con

hiện nay ở tỉnh điện biên đồng bào dân tộc cống có khoảng hơn một nhân khẩu sống giải rác ở bốn bản năm kè lạ trà bún bon và hủ con
hiện nay ở tỉnh điện biên đồng bào dân tộc cống có khoảng hơn một nhân khẩu sống giải rác ở bốn bản năm kè lạ trà bún bon và hủ con
Khoảng hơn chục năm về trước, bà con ở đây gần như sống tách biệt với thế giới bên ngoài.
Bản làng xa xôi, tận miền biên viễn, đời sống còn quẩn quanh với cái đói, cái nghèo.
Cuộc sống tự cung tự cấp còn rất nhiều khó khăn, gian khổ.
Đó là khi bà con chưa biết canh tác lúa nương, không biết áp dụng khoa học kỹ thuật vào trồng trọt, chỉ dựa vào kinh nghiệm bản thân, nên có những năm ảnh hưởng thiên tai, năng suất cây trồng kém.
Bên cạnh đó còn có những hộ không chịu làm ăn, tâm lý ỷ lại, trông chờ vào sự hỗ trợ của nhà nước, chăn nuôi thì nhỏ lẻ, manh mún.
Trước triển khai cái đề án và bà con canh tác manh mún và cũng chưa áp dụng các khoa học kỹ thuật và cũng chưa học hỏi kinh nghiệm để mà canh tác sản xuất.
và sau khi được triển khai các đề án đặc biệt là thực hiện chương trình một nghìn bảy trăm mười chín và các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Thì đặc biệt là đối với dân tộc Cống tại hai bản thì bà con cũng đã mạnh dạn là khai hoang phục hóa và tại các khe suối để mở rộng diện tích canh tác.
Và cũng hạn chế là cái chỗ là canh tác là đất nương rẫy không năng suất để mà phục vụ cho bà con.
Và bà con cũng đã học hỏi kinh nghiệm giữa các bản với bản.
Gia đình ông Lò Văn Liên là một trong những hộ gia đình tiêu biểu trong cộng đồng dân tộc Cống ở bản Púng Bon.
Về thay đổi tư duy, phát triển kinh tế tập thể.
Được hỗ trợ từ các chương trình dự án, đặc biệt đề án phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc Cống tỉnh Điện Biên.
Đã mở ra cho gia đình ông những con đường sáng để thoát nghèo.
Cái đề án này thì người ta cho cả gà, ngan, vịt, lợn, xong là cho cả cuốc xẻng, dao.
Thế tôi cũng là người trong thời điểm đó thì từ năm 2010 đến 2006 tôi đang làm ở xã thì tôi đã người trực tiếp.
Đề nghị với trung ương và đề nghị với tỉnh là đầu tư rất nhiều.
Nhất là về hướng dẫn về cái khoa học kỹ thuật, để khoa học kỹ thuật về chăn nuôi, vừa là về cái phát triển kinh tế.
Thế cũng bên ban dân tộc tỉnh cũng đã cử cán bộ bên chuyên môn để xuống để trực tiếp ở bản.
Là để hướng dẫn.
Nguyên là Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã Ba Thơm, khi còn công tác, ông Lò Văn Liên luôn quan tâm.
Trăn trở làm sao để nâng cao đời sống của bà con, đặt ra mục tiêu phải chiến thắng giặc đói, giặc rốt.
Bản thân ông luôn đi đầu trong các phong trào làm kinh tế, xây dựng nông thôn mới.
Ông tham gia các lớp tập huấn, học cách trồng các cây giống mới, phòng trừ sâu bệnh.
Nâng năng suất cây trồng, đồng thời xây dựng chuồng trại, tăng gia sản xuất.
Cả gia đình và tôi cũng đã vận động nhân dân là đấy, Đảng nhà nước rất quan tâm. Thế thì chúng.
Ta phải phấn đấu là phải thay đổi cái cách làm ăn để về khoa học kỹ thuật. Thì hiện tại bây giờ thì riêng.
Bản thân tôi cũng rất là cảm động và rất là xúc động. Trước không như bây giờ, nơi nhà cửa thì.
Rất là toàn là nhà gỗ với cái nhà tre vách.
Nữa thôi. Đấy, hiện tại bây giờ cả bản đấy bây giờ thì cũng là trước khi cái làm nhà.
Tôi cũng không phải là tự xưng mà cái nhà đấy bây giờ đang xây gồm dưới sàn đấy thì riêng.
Gia đình tôi là làm đầu tiên. Đấy, từ năm 2013 đó tôi đã làm rồi. Đấy, sau khi đó là người ta theo dần.
Dần là đến bây giờ là gần như là khoảng 80% bản mình cũng đã được ăn ở sạch sẽ. Với tinh thần cần cù.
Khó, không cam chịu cái đói, cái nghèo, với sự ham học hỏi kiến thức, thay đổi cách nghĩ, cách làm, vẫn núi rừng ấy.
Vẫn mảnh đất khô cằn vùng biên viễn Điện Biên.
Trải qua những tháng ngày gian khó, người dân bản Púng Bon đã tạo dựng được cuộc sống mới trên chính mảnh đất quê hương.
Tại bản Púng Bon thì có đang triển khai là cái dự án trồng cây sa nhân.
Và năm nay là bước sang năm thứ ba thì hiện nay cũng đang được bà con canh tác và chăm sóc.
Và cái chỗ đặc thù này thì nó trồng cây ở dưới tán rừng.
Và bà con nhân dân phải nói là trồng rất là thích hợp.
Và hiện nay tỷ lệ là đất rừng là trên địa bàn xã là chiếm 9.
Thế chính vì vậy thì hiện nay là cây sa nhân thì bà con được bảo vệ và rào chống trâu bò, không để trâu bò vào phá.
Từ cái đề án của tỉnh và bên phòng dân tộc.
Bảo ban dân tộc hỗ trợ thì cũng thấy bà con thì cũng đỡ đi.
Như hiện nay thì cũng mặt bằng thì cũng có, thì cầu đường thì cũng đầy đủ.
Nên là bà con cũng đỡ đi rất nhiều.
Là một trong những phụ nữ tích cực tham gia các hoạt động ở địa phương.
Không chỉ đảm đang, vun vén.
Gia đình, chị Quang Thị Nhung còn cần cù, sáng tạo trong lao động sản xuất.
Không ngại dầm mưa, dãi nắng, tìm tòi các tài liệu hướng dẫn, chăm sóc vật nuôi.
Đồng thời tích cực tham gia các lớp tập huấn do địa phương tổ chức.
Gia đình chị Quang Thị Nhung đã đầu tư xây dựng chuồng trại, mua con giống, nuôi gà, nuôi lợn.
Mở rộng diện tích trồng lúa nước để tăng thu nhập, cải thiện cuộc sống gia đình.
Gia đình tôi chủ yếu làm ruộng nương, chăn nuôi lợn gà, vừa phục vụ cho nhu cầu gia đình.
Lại góp phần tăng thêm thu nhập.
Nhà tôi đầu tư gần 10 triệu để xây dựng chuồng trại chăn nuôi.
Tôi hy vọng trong thời gian tới thu nhập ổn định, không còn vất vả như trước đây.
Con cái được ăn học đầy đủ, gia đình khỏe mạnh, hạnh phúc, thế là tôi vui rồi.
Đề án phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc Cống tỉnh Điện Biên giai đoạn hai nghìn.
Được triển khai có ý nghĩa vô cùng quan trọng, là nguồn động lực tạo nên sức sống mới.
Cho nhiều bản làng dân tộc Cống nơi đây.
Từ đó khẳng định sự quan tâm của Đảng, Nhà nước.
Thông qua các chương trình, đề án đối với đồng bào dân tộc Cống ở Điện Biên.
Sự phát triển của đồng bào dân tộc Cống ở trên địa bàn thì cũng đã được cải thiện hơn so với trước.
Ngoài ra thì cái tỷ lệ hộ nghèo cũng đã được giảm.
Trước đây thì khoảng trên 80% là hộ nghèo.
Tuy nhiên là cho đến hiện nay thì cái tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn cũng đã giảm xuống rất là nhiều.
Còn khoảng trên 50%.
Bản Púng Bon đã có nhiều đổi thay, nhưng đổi thay lớn nhất có lẽ là nhận thức.
Suy nghĩ của người dân nơi đây đã không còn lạc hậu.
Đặc biệt là theo đuổi cái chữ của con em trong bản.
Trường lớp được đầu tư khang trang, đầy đủ cơ sở vật chất.
Gia đình tạo điều kiện, động viên con em dù có khó khăn, nghèo khổ.
Nhưng không được bỏ học, bởi tri thức là ánh sáng để xây dựng tương lai.
Từ những bài học giản dị nơi mái trường này.
Những mầm non của đồng bào dân tộc Cống sẽ trưởng thành, phát triển.
Để tiếp nối thế hệ cha ông, xây dựng bản làng mình ngày càng tươi đẹp hơn.
Bắt đầu về đây thì học sinh đây nói chung là nó nhút nhát với lại về.
Tiếng Việt thì rất là ngọng.
Mình dạy được tất cả các môn học để cho trẻ nó phát triển được toàn diện.
Về trí, về đức, về thể và về thẩm mỹ nữa.
Là một trong những dân tộc thiểu số rất ít người.
Nhưng đời sống văn hóa của bà con nơi đây vô cùng phong phú.
Với nhiều phong tục, tập quán, truyền thống tốt đẹp còn lưu giữ đến ngày nay.
Ngoài những buổi lên nương rẫy, phát triển sản xuất.
Bà con đồng bào dân tộc Cống.
Bản Púng Bon còn dành thời gian để giao lưu.
Truyền dạy những điệu múa truyền thống của dân tộc mình.
Đó là cách bảo tồn để phát huy những giá trị văn hóa truyền thống không bị mai một theo thời gian.
Bởi hơn ai hết, họ hiểu rằng.
Chỉ khi giữ được những nét văn hóa đó mới giữ được bản sắc của dân tộc mình.
Mình rất là yêu thích cái phong tục tập quán của dân tộc mình.
Mình mong muốn là các cháu sau này cũng giống như mình.
Sẽ phát huy cái truyền thống phong tục của mình nhiều hơn.
Phát huy nhiều hơn và học hỏi nhiều hơn về với các ông bà của mình.
Từ các chính sách hỗ trợ, quan tâm đầu tư của Đảng và Nhà nước.
Các giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc Cống được duy trì và bảo tồn.
Trong đó, Tết Hoa Màu Gà hay còn gọi.
Là Tết mừng cơm mới, là nghi lễ độc đáo nhất.
Bởi đây là Tết cổ truyền, phản ánh sinh động đời sống và bản sắc của cộng đồng người dân tộc Cống.
Cầu mong cho một năm mới thật nhiều sức khỏe, mùa màng tốt tươi.
Theo quan niệm của người Cống, hoa mào gà là biểu tượng của sự may mắn, tốt đẹp.
Trong ngày Tết, phụ nữ dân tộc Cống sẽ mặc những bộ trang phục truyền thống đẹp nhất.
Cùng nhau tết hoa mào gà thành những vòng hoa đội đầu đẹp mắt để diện.
Đi chơi Tết, mong ước màu đỏ tươi của hoa sẽ mang đến sự may mắn trong năm mới.
Chính vì những ý nghĩa tâm linh sâu sắc đó.
Năm 2019, Tết Hoa Mào Gà đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Trận đấu đã bắt đầu. Cố lên nào.
Hiện nay để mà phục hồi.
Các tiết mục múa và bảo tồn về nếp sống của dân tộc Cống.
Thì trong năm 2023 vừa rồi thì cũng đã tổ chức Tết Hoa.
Để mà khơi lại những cái nét đẹp truyền thống.
Để mà duy trì và cũng như là nhằm truyền đạt lại cho các cháu và thế hệ sau.
Và đặc biệt hiện nay đối với các thầy mo và thực hiện các nghi lễ cúng.
Và cũng như là trang phục mặc thì hiện nay cũng đã dần dần đang bước phục hồi.
để cho bà con này có thể tìm hiểu

Và trang phục và nét sinh hoạt riêng của cái dân tộc của mình.
Chiếc cầu treo kiên cố, nhà văn hóa mới được xây dựng khang trang.
Những tuyến đường nội bản được cứng hóa, nếp nhà gỗ kiên cố.
Điện đường được thắp sáng và rất nhiều công trình đang được xây dựng.
Để phục vụ cho đời sống của người dân.
Hy vọng trong thời gian tới, những bản làng của người Cống.
Sẽ được quan tâm đầu tư hơn nữa.
Để đồng bào dân tộc Cống.
Có thêm động lực vươn lên trong xây dựng phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời bảo tồn và làm sống dậy các giá trị văn hóa của dân tộc.
Thưa quý vị khán giả, là một trong những dân tộc thiểu số rất ít người.
Hiện đang sinh sống ở xã Ba Thơm, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Dân tộc Cống nơi đây vẫn còn lưu giữ những nét văn hóa đặc trưng.
Để bảo tồn, phát huy và tôn vinh vốn văn hóa đó.
Thì vai trò của những nghệ nhân dân gian.
Người có uy tín, tâm huyết, say mê siêu tầm.
Nghiên cứu các làn điệu nghi lễ cổ truyền ở cộng đồng dân tộc Cống là vô cùng quan trọng.
Và trong phần cuối của chương trình ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ giới thiệu đến quý vị khán giả một chân dung như thế.
Đã ngoài 60 tuổi, ông Quàng Văn Hiêng ngay từ khi còn nhỏ.
Được chứng kiến ông bà bố mẹ biểu diễn các điệu dân vũ truyền thống.
Của đồng bào dân tộc Cống, ông đã vô cùng yêu thích.
Những động tác mạnh mẽ, dứt khoát, tái hiện các hoạt động trong lao động sản xuất.
Tượng trưng cho gieo lúa, gặt lúa, cùng vui hội khi được mùa.
Trong cộng đồng bản làng dân tộc Cống ở Púng Bon.
Ông là một trong số rất ít người còn ghi nhớ những điệu múa.
đồng bào dân tộc cống
Đối với đồng bào dân tộc.
Cống chúng tôi, những điệu múa truyền thống đó đã trở thành món ăn tinh thần.
Như cơm ăn nước uống trong cuộc sống, không thể thiếu được.
Tôi thấy học những điệu múa cũng không khó lắm vì cũng yêu thích và rất đam mê.
Những điệu múa này chủ yếu do ông bà, bố mẹ truyền lại.
Ngày xưa thì múa vào những dịp lễ Tết.
Còn nay thì có thể múa giao lưu với các dân tộc khác vào những dịp hội hè.
Trước kia, các điệu múa thường được biểu diễn vào những ngày lễ Tết truyền thống.
Những dịp quan trọng.
Trong đời sống của đồng bào dân tộc Cống, không có quy tắc quá chặt chẽ.
Các điệu múa giúp gắn kết các thành viên với nhau.
Tuy vẫn còn thô sơ, mộc mạc về động tác múa.
Nhưng qua đó đã bộc lộ tình cảm, đời sống giàu cảm xúc.
Thể hiện nhiều ước vọng về tình yêu đôi lứa, về cuộc sống ấm no, hạnh phúc.
Đối với các chàng trai là những động tác múa nhanh, mạnh, cách điệu.
Để diễn tả hình thể khỏe mạnh, cường tráng.
Đối với phụ nữ, đó là động tác uyển chuyển, mềm dẻo.
Thể hiện vẻ đẹp, sức sống, sự duyên dáng, nhịp nhàng.
Tôi mong có thêm nhiều hoạt động giao lưu về văn hóa nghệ thuật.
Để bà con có cơ hội tập huấn thêm điệu múa truyền thống của dân tộc mình.
Vì đó là những giá trị văn hóa quý giá của người Cồng chúng tôi.
Nên tôi hy vọng những điệu múa truyền thống đó sẽ được các thế hệ trẻ gìn giữ, bảo tồn.
Từ đó thêm yêu và tự hào.
để tạo nên màu sắc văn hóa của chúng tôi
Sắc văn hóa riêng trong các cộng đồng dân tộc ở Việt Nam.
Để bảo tồn và gìn giữ những nét đẹp văn hóa đó.
Ông Quảng Văn Hiêng thường xuyên động viên, tuyên truyền, hướng dẫn thế hệ trẻ.
Trong bản Púng Bon học những bài múa cổ.
Từ đó giúp họ tìm hiểu, tiếp thu văn hóa truyền thống.
Nâng cao ý thức bảo tồn văn hóa trong đời sống cộng đồng dân tộc Cống.
Dù đã có tuổi.
Hàng ngày vẫn phải vất vả mưu sinh.
Nhưng tình yêu và tâm huyết ông dành cho văn hóa dân tộc.
Vẫn như mạch ngầm tuôn chảy.
Với ước vọng trao truyền cho thế hệ trẻ hồn cốt của dân tộc mình.